Sau buổi tổng duyệt, các đơn vị gấp rút hoàn thiện các công việc, kịp thời điều chỉnh, bổ sung những vấn đề còn khó khăn vướng mắc.
Đồng thời có sự chủ động các phương án, kế hoạch trong những tình huống phát sinh, tránh để bị động bất ngờ, đảm bảo chất lượng.
Đây là công việc có ý nghĩa đặc biệt quan trọng không những của lực lượng công an nhân dân.
Mà còn là cốt lõi để xây dựng chính phủ điện tử, kinh tế số tại Việt Nam.
Chương trình sẽ được diễn ra vào ngày 22 tháng 6 tại Bộ Công an.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập.
Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư và căn cước công dân và lễ ký kết hợp tác chiến lược.
Trung tâm là đơn vị sự nghiệp công lập thuộc Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an với chức năng nhiệm vụ nghiên cứu các sản phẩm.
Thiết bị và dịch vụ công nghệ ứng dụng dữ liệu dân cư, căn cước công dân phục vụ cho người dân và xã hội.
Qua đó giúp giảm thiểu các thủ tục hành chính, tiết kiệm thời gian đi lại và chi phí cho nhân dân.
Đồng thời, trung tâm cung cấp các giải pháp nhanh chóng, tiện lợi và hướng tới các sản phẩm và dịch vụ chất lượng.
Hiện trung tâm đã hình thành các chiến lược cung ứng các sản phẩm, dịch vụ như dịch vụ tư vấn kiểm soát sử dụng thẻ căn cước công dân.
Phục vụ kiểm soát an ninh, thiết bị thu nhận vân tay, thiết bị đọc chip, thiết bị xác thực sinh chắc.
Ứng dụng xác minh qua mobile cho các lĩnh vực như tài chính, ngân hàng.
Tập trung phối hợp nghiên cứu, đầu tư phát triển định danh số, xác thực điện tử và chữ ký số.
Việc ký kết hợp tác chiến lược giữa Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư và căn cước công dân và các đối tác.
Được kỳ vọng thúc đẩy phát triển các giá trị của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được Bộ Công an tạo lập với thông tin công dân đầy đủ, chính xác.
Mỗi công dân được cấp số định danh duy nhất và với căn cước công dân có bổ sung dữ liệu sinh trắc.
Từ ngày 1 tháng 7, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Sẽ chính thức được vận hành, giúp thúc đẩy chính phủ điện tử, chính phủ số, nền kinh tế số, xã hội số tại Việt Nam.
Thưa quý vị, những năm qua, các thế lực thù địch không ngừng ra sức chống phá Đảng và nhà nước ta.
Bằng cách sử dụng các công cụ truyền thông để vu khống, bôi nhọ, hạ thấp uy tín lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Xuyên tạc chủ trương đường lối của Đảng, công tác điều hành của nhà nước.
Chúng xác định việc phá hoại nền tảng tư tưởng của Đảng là một mục tiêu trọng điểm.
Nhằm tiến tới phủ nhận hoàn toàn chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Và sâu xa hơn là xóa bỏ vai trò.
Lãnh đạo của Đảng, thủ tiêu chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Là một bộ phận của báo chí cách mạng Việt Nam, thời gian qua, báo chí Công an Nhân dân đã góp một phần quan trọng.
Và công tác đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, bảo vệ đường lối chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, giữ gìn an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội.
Chuyên mục chống diễn biến hòa bình trên báo Công an Nhân dân.
Trung bình mỗi tuần, chuyên mục này có từ 5 đến 7 bài viết phản bác các quan điểm sai trái.
Thù địch. Đáng chú ý, tất cả các nội dung này đều được thể hiện ở cả ba phiên bản là tiếng Việt.
Tiếng Anh và tiếng Trung.
Theo nhà báo Phan Đăng Trường, bằng những luận cứ thuyết phục được đưa ra trong chuyên mục.
Các âm mưu, thủ đoạn chống phá cách mạng Việt Nam của các thế lực thù địch, phần tử phản động.
Đối tượng cơ hội chính trị đã được phơi bầy.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức, tinh thần cảnh giác cho nhân dân.
Tôi thấy rằng là nhiều bài là có cái phản hồi của độc giả cũng rất là nhiều.
Trong đó có những cái người viết, người phản hồi là ở kiều bào qua những kênh thông tin chính thống.
Thì họ thấy rõ được cái bản chất, cái bộ mặt thật.
Từ đó là các kiều bào cũng có tiếng nói để họ là tẩy chay những cái hành vi.
Luận điệu sai trái ngay ở cái hải ngoại.
Thực hiện nghị quyết 3 năm NQTVK về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch trong tình hình mới.
Từ tháng 11 năm 2018, truyền hình ANTV cũng đã phát sóng, đăng tải nhiều phóng sự.
Chuyên mục phản ánh, phân tích, nhận diện các luận điệu xuyên tạc.
Thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch, phần tử phản động, góp phần định hướng dư luận.
Trong đó có những chuyên mục được duy trì hiệu quả nhiều năm như xây dựng Đảng và góc nhìn sự thật.
Chúng ta thấy cái điều xấu thì chúng ta phải phê phán, điều tốt thì chúng ta phải nêu gương.
Thì tôi cho rằng đây là một trong những cái nội dung vô cùng quan trọng.
Ngoài cái việc là thường xuyên nắm bắt cái định hướng của cơ quan tuyên truyền.
Các cấp cũng như là cái việc trau dồi cái bản lĩnh chính trị.
Vào mỗi sự kiện chính trị lớn của đất nước, các đối tượng thù địch, phản động.
Phần tử cơ hội chính trị lại gia tăng các hoạt động tuyên truyền chống phá cách mạng Việt Nam.
Trước những diễn biến mang tính quy luật đó, lực lượng báo chí Công an Nhân dân đã luôn nêu cao nhiệm vụ.
Chủ động không ngừng đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, định hướng dư luận một cách kịp thời.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay, các cơ quan báo chí Công an Nhân dân đã đăng tải gần 300 tác phẩm, bài viết về đề tài này.
Chí vạch mặt đấu tranh làm cho nhân dân hiểu rõ cái bản chất và âm mưu xấu xa.
Của các thế lực thù địch và các phần tử xấu.
Qua đó thì cũng góp phần củng cố lòng tin của nhân dân với Đảng, với chế độ, thấy xã hội ta ngày càng tốt đẹp hơn.
Cái tính chiến đấu của cái báo chí công an nhân dân đấy nó hết sức mạnh mẽ và tôi nghĩ rằng nó đóng vai trò cực kỳ quan trọng.
Trong cái việc làm hóa giải, đập tan những cái luận điệu xuyên tạc nó chống phá.

Trong dòng chảy của lịch sử.
Báo chí cách mạng Việt Nam, báo chí Công an Nhân dân đã có những đóng góp tích cực vào thành tựu chung của đất nước.
Trong đó thể hiện vai trò tích cực và đi đầu trong cuộc đấu tranh chống diễn biến hòa bình.
Phản bác các quan điểm thù địch, sai trái, góp phần giữ vững trận địa tư tưởng của Đảng.
Củng cố lòng tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân đối với sự nghiệp cách mạng của đất nước ta.
Phải khẳng định rằng thời gian qua, báo chí cách mạng Việt Nam nói chung và báo chí Công an Nhân dân nói riêng.
Đã có nhiều đóng góp quan trọng trong công tác tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Tuy nhiên, lợi dụng sự phát triển của công nghệ, các thế lực thù địch, phần tử cơ hội chính trị.
Tiếp tục gia tăng các hoạt động tuyên truyền, xuyên tạc, chống phá nền tảng tư tưởng của Đảng trên không gian mạng.
Và điều đó càng đòi hỏi sự thích ứng kịp thời của các nhà báo trong Công an Nhân dân.
Lợi dụng tốc độ lan truyền thông tin nhanh, phạm vi chia sẻ rộng rãi, các thế lực thù địch, phân tử phản động.
Đã liên tục tăng cường hoạt động chống phá trên không gian mạng.
Từ đầu năm đến nay, chỉ riêng các đối tượng phản động lưu vong đã lập gần 150 hội nhóm với hàng trăm nghìn thành viên.
Lập nhiều trang mạng, kênh YouTube, tài khoản Facebook để phát tán các thông tin xấu độc.
Bối cảnh mới đang đặt ra không ít thách thức đối với đội ngũ nhà báo.
Cái mặt trái của.
Cái gọi là công nghệ số và đặc biệt là cái câu chuyện mà vấn đề là nấp dưới cái gọi là tự do, cái dân chủ.
Nó đang tìm mọi cách để nó tuyên truyền và chống phá ta rất là quyết liệt với rất nhiều những cái mưu mô.
Rất nhiều những thủ đoạn rất là phức tạp.
Và nó đặt ra chúng ta trước một thách thức là làm thế nào để đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Làm thế nào mà để là trong cuộc đấu tranh ấy mang lại cái hiệu quả mà ta thật sự rõ rệt nhất.
Nắm tình hình, phát hiện sớm hoạt động chống phá của đối tượng là một trong những biện pháp hàng đầu để đấu tranh.
Làm thất bại âm mưu, thủ đoạn của các thế lực thù địch, cơ hội chính trị.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Hà Huy Phượng, giảng viên cao cấp Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Để nắm tình hình có hiệu quả, đòi hỏi các cơ quan báo chí cách mạng cần sử dụng tổng hợp các lực lượng, phương tiện, biện pháp.
Trong đó, bản thân mỗi nhà báo cần tận dụng những ưu thế của công nghệ.
Tôi cho rằng là các nhà báo của ngày hôm nay, ngoài cái việc mà chúng ta quan tâm đến nội dung của các cái tác phẩm, sản phẩm báo chí.
Thì chúng ta cần phải quan tâm nhiều hơn nữa đến việc làm chủ kỹ thuật và công nghệ, đặc biệt là những cái công nghệ mới hiện nay, công nghệ số.
Hiện nay. Bởi vì nếu chúng ta không làm chủ công nghệ này mà kẻ địch, những kẻ xấu nó làm chủ công nghệ và nó lại chiếm lĩnh cái không gian truyền thông của chúng ta.
Đặc biệt là trên không gian mạng thì chúng ta sẽ thu ở trên.
cái trận địa này.
Mục đích của các đối tượng thù địch không thay đổi, nhưng phương thức và thủ đoạn sẽ ngày một tinh vi, xảo quyệt hơn.
Các công cụ tuyên truyền ngày càng đa dạng và khó kiểm soát.
Vì vậy, đây là một cuộc chiến lâu dài và không kém phần cam go đối với mỗi nhà báo chiến sĩ.
Với những cái nghiệp vụ của ngành công an mà các cơ quan báo chí trong ngành công an có được.
Thì cũng cần phải có những cái bài, những cái chuyên đề định hướng để giúp cho.
Thính giả, khán giả, bạn đọc trong và ngoài nước có những cái kiến thức trang bị cho họ những cái kỹ năng để ngoài cái sự chủ động của người dùng mạng xã hội thì họ có thêm những kỹ năng để họ phân biệt, họ lựa chọn.
Làm sao đó báo chí công an nhân dân của chúng ta đấy, khi mà có những cái bài, những cái phóng sự, những cái bài bình luận hay là những cái chuyên mục nào đó đấy, thì hướng cái đó tới việc hóa giải cái chất phi lý, cái tính chất phản động ấy bằng một cái sự thông minh tinh tế nhất để nhân dân nhận ra mới là quan trọng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nói, cán bộ báo chí cũng là chiến.
Sĩ cách mạng, cây bút, trang giấy là vũ khí sắc bén của họ.
Khắc ghi lời dạy ấy, mỗi nhà báo công an bằng tình cảm, lương tâm với sự nghiệp báo chí cách mạng, với trách nhiệm xã hội sẽ tiếp nối truyền thống của các thế hệ đi trước, góp phần quan trọng vào phát triển đất nước, bảo vệ vững chắc Tổ quốc.